Huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái là một trong những địa phương nằm trong vùng rốn lũ của cả nước trong năm 2000.
Trong những ngày Tết đến gần, với sự giúp sức của cộng đồng và chính quyền địa phương.
Bà con vùng lũ đang nỗ lực xây dựng cuộc sống mới với niềm tin sẽ chiến thắng nghịch cảnh.
Ước mong một năm mới, nhà nhà ấm no, không còn thiên tai lũ lụt.
Sau cơn lũ hồi giữa năm 2018, xã Sùng Đô không bị thiệt hại về người.
Hộ cần di rời khẩn cấp, 23 hộ bị sập trôi hoàn toàn.
25 hộ được chuyển lên khu tái định cư Nà Nội với tổng quỹ đất 3 hectare cho 41 hộ.
Xã Sùng Đô chủ yếu là đồng bào dân tộc Mông sinh sống.
Ngay trước thềm năm mới, cán bộ xã xuống tận nơi hỗ trợ bà con khẩn trương thu dọn nhà cửa.
Sửa sang căn nhà chắc chắn, ổn định cuộc sống.
Chúng tôi huy động những cái thôn bản mà không bị khó khăn ấy.
Thì người ta cũng sẽ có cái nguồn lực như là kinh phí ngày công.
Thậm chí là chúng tôi cũng đã đến vận động nhân dân và đến giúp dân.
Để tạo điều kiện cho dân ổn định cho thời gian tới đón Tết vui vẻ.
Em cũng được chính quyền địa phương các cấp là cũng tạo điều kiện. Xong là.
Cũng hỗ trợ đường gạo này, được tiền.
Sắp đến Tết rồi em làm được cái nhà cũng không đẹp nhưng cũng tạm.
Để cho cuộc sống cho vợ con được ấm no rồi.
Năm 2018, tỉnh Yên Bái phê duyệt quy hoạch 12,8 ha diện tích tái định cư.
Cho 5 huyện bị ảnh hưởng của lũ là Văn Chấn, Trạm Tấu, Văn Yên, Lục Yên, Mù Cang Chải. Hiện tại có hơn
Có nhà mới trước Tết, Ủy ban nhân dân huyện sẽ rà soát cụ thể các đối tượng.
Hỗ trợ bà con hơn 136 tấn gạo trong lúc đói giáp hạt và phục vụ Tết Nguyên đán.
Huyện chúng tôi cũng đã chỉ đạo là các cái phòng ban có liên quan phụ trách các xã.
Thì thành lập cái kế hoạch chi tiết để thăm hỏi, động viên bà con trong dịp Tết Nguyên đán.
Với quan điểm không để một hộ nào, một cá nhân nào không có cái điều kiện cơ bản.
Phục vụ Tết cũng như là để cho hộ nào mà không được đón Tết đầy đủ.
Ở nơi khu tái định cư mới, bà con lại lao vào cuộc sống bộn bề.
Chăm chút nhà cửa, chăn nuôi gia súc, cuộc sống yên ả thanh bình.
Người phụ nữ này vẫn giữ phong tục của người Mông, tự tay may quần áo mới cho gia đình ngày Tết.
Người Mông quan niệm, cái gì cũ qua đi rồi, khó khăn thì vẫn phải cố gắng cho gia đình được tươm tất.
Làm váy cho con gái con trai mà đi ăn Tết.
Lũ lụt thì kế như thế, không có cái gì thì phải.
Làm chứ, không làm nó không được.
Thấy bạn làm cố gắng làm cho con gái nó mua năng để mua mình được hai bộ, ít không nhiều.
Những căn nhà còn thơm mùi với mới và sẽ còn nữa.
Những căn nhà đang khẩn trương hoàn thiện cho bà con được sum vầy.
Ở nơi khu tái định cư mới, bà con sẽ không còn lo chạy lũ.
Dựng nhà cửa, xây dựng cuộc sống mới với niềm lạc quan.
Năm mới sẽ có.
Những điều mới tốt đẹp hơn.